Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo thông tư sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 5.
Quy định quy chế tuyển sinh và xác định chỉ tiêu tuyển sinh trình độ trung cấp cao đẳng.
Trong đó, cơ quan này đề xuất mở rộng đối tượng tuyển sinh cao đẳng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất đối với trình độ cao đẳng, đối tượng tuyển sinh sẽ gồm.
Học sinh đã có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, người có giấy chứng nhận hoàn thành chương trình giáo dục phổ thông.
Hoặc giấy chứng nhận đủ yêu cầu khối lượng kiến thức văn hóa trung học phổ thông.
Người có bằng tốt nghiệp trình độ trung cấp và có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
hoặc giấy chứng nhận hoàn thành chương trình giáo dục phổ thông.
Hoặc giấy chứng nhận đủ yêu cầu khối lượng kiến thức văn hóa trung học phổ thông.
Học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở nhưng có nguyện vọng học liên thông lên trình độ cao đẳng đã học.
và có giấy chứng nhận hoàn thành chương trình giáo dục phổ thông.
Hoặc giấy chứng nhận đủ yêu cầu khối lượng kiến thức văn hóa trung học phổ thông.
Và có bằng tốt nghiệp trình độ trung cấp cùng ngành nghề đào tạo.
Ngoài ra, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đề xuất bổ sung quy định ngưỡng đầu vào.
Trình độ cao đẳng đối với các ngành thuộc lĩnh vực sức khỏe.